Hạt điều Việt Nam hiện đã có mặt tại 90 quốc gia và vùng lãnh thổ, tập trung nhiều tại Mỹ và châu Âu.
Năm 2016 là năm đầu tiên ngành chế biến xuất khẩu điều của Việt Nam đã cán mốc 3 tỷ đô la Mỹ kim ngạch xuất khẩu.
Tăng cả về lượng và giá trị so với cùng kỳ.
Cùng với chiến lược đẩy mạnh công nghiệp chế biến và ổn định vùng nguyên liệu trong nước.
Ngành điều đặt mục tiêu sẽ đạt kim ngạch 4 tỷ đô la Mỹ vào những năm hai nghìn.
Năm 2016, khối lượng nhân điều sơ chế xuất khẩu là 348.000 tấn, đạt giá trị trên 2,8 tỷ đô la Mỹ.
Cộng với 200 triệu đô la Mỹ giá trị xuất khẩu sản phẩm chế biến sâu và dầu điều.
Đạt kết quả trên là do sản lượng chế biến điều năm qua của Việt Nam đạt kỷ lục với trên 1,5 triệu tấn.
Cùng với sự ổn định của thị trường và đà tăng của giá xuất khẩu, đưa xuất khẩu điều tăng 19,1% so với năm hai nghìn.
Giá điều đã đạt đỉnh. Vâng, thế thì còn mà đã đạt đỉnh rồi thì theo quy luật nó sẽ phải dừng lại hoặc là sẽ phải đi xuống.
Vậy thì cái cách mà để cá nhân doanh nghiệp của tôi hoặc là có thể chia sẻ cùng với anh em ngành nghề Việt Nam về chế biến điều.
Thì cái cách tôi nghĩ rằng là không nên xây dựng tồn kho nhiều và cũng không nên nhập khẩu một cách ồ ạt khi chưa có hợp đồng đầu ra.
Tuy nhiên, nguồn nguyên liệu trong nước hiện mới đáp ứng khoảng 1/3 nhu cầu của các doanh nghiệp.
Do đó Việt Nam cũng đang nhập khẩu trên 1 triệu tấn hạt điều thô, chủ yếu từ châu Phi để phục vụ chế biến.
Điều này phù hợp với chiến lược đẩy mạnh công nghiệp chế biến của ngành điều Việt Nam, chú trọng gia tăng tỷ trọng chế biến sâu.
Sẽ hoàn thiện cái công nghệ chế biến, đặc biệt là hình thành cái tốp mà chế biến là lớn.
Có kim ngạch xuất khẩu lớn và đảm bảo được cái vệ sinh an toàn thực phẩm.
Cũng như là có thị trường khách hàng mạnh, có cái nguồn vốn mạnh.
Để mà làm đầu tàu, thúc đẩy cái chế biến sâu, và làm gia tăng cái giá trị của cái ngành.
Theo quy hoạch của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Quỹ đất dành cho cây điều ở nước ta sẽ vào khoảng 400.000 hectare và nâng năng suất lên 2 tấn một hectare.
Để có được 800.000 tấn hạt điều cho các doanh nghiệp.
Nếu thị trường ổn định, ngành điều có thể chế biến khoảng 2 triệu tấn và đạt kim ngạch 4 tỷ usd vào năm 2020.